Thưa quý vị, tương thân tương ái, lá lành đùm lá rách là truyền thống quý báu của dân tộc Việt Nam.
Trong bối cảnh dịch Covid-19 diễn biến rất phức tạp, nhiều người lâm vào hoàn cảnh khó khăn.
Truyền thống ấy tiếp tục được phát huy mạnh mẽ, qua đó đã thể hiện được trách nhiệm của cộng đồng.
Sự yêu thương, san sẻ, đùm bọc lẫn nhau.
Tuy nhiên, trong thời gian qua đã xuất hiện một số cá nhân tổ chức lợi dụng hoàn cảnh dịch bệnh.
Và danh nghĩa hoạt động từ thiện để thực hiện hành vi lừa đảo trục lợi, gây hoang mang, bức xúc trong dư luận.
Hỗ trợ trẻ em, chia sẻ vì người nghèo, Phật tại tâm.
Đây là những trang mạng xã hội Facebook do đối tượng Trần Văn Lâm tạo lập.
Với mục đích kêu gọi cộng đồng chung tay đóng góp, giúp đỡ trẻ em có hoàn cảnh khó khăn, mắc bệnh hiểm nghèo.
Với thủ đoạn này, từ tháng 9 năm 2020 đến tháng 3 năm 2021.
Lâm đã lừa đảo chiếm đoạt của các nhà hảo tâm khoảng 6,6 tỷ đồng.
Không chỉ tạo dựng những câu chuyện thương cảm, chúng còn tự biến mình thành nạn nhân.
Vẽ ra những kịch bản bi thương của số phận để lừa đảo, trục lợi từ lòng tốt.
Lại Xuân Đạt tự nhận mình là công nhân làm việc thời vụ, do dịch bệnh bị công ty cho nghỉ việc.
Bị cách ly, không có tiền trang trải sinh hoạt, mong được cộng đồng cứu giúp.
Hết tô vẽ về bản thân, các đối tượng đã tiếp cận lòng tin của các nhà hảo tâm bằng hình ảnh của người nổi tiếng.
Mới đây, ca sĩ Phi Nhung đã bị một tài khoản Facebook đứng ra kêu gọi quyên góp.
Ủng hộ nữ ca sĩ đang điều trị bệnh COVID-19 với mục đích nhằm vào các fan của ca sĩ Phi Nhung.
Để tạo lòng tin, chúng đã làm giả hình ảnh thực hiện lệnh chuyển tiền của người ủng hộ.
Vào tài khoản người quản lý của ca sĩ Phi Nhung.
Chúng lấy các cái hình ảnh, lời kêu gọi từ những cái người nổi tiếng để kêu gọi thập phương.
Đóng góp vào, nhưng riêng phần tài khoản nhận tiền gửi thì chúng để tài khoản của mình.
Thế thì nhiều người do kiểm tra không kỹ thì đã.
Chuyển cái số tiền mà thập phương đóng góp để giúp đỡ đồng bào gặp hoạn nạn trong dịch bệnh.
Đến cái tài khoản của đối tượng và bị chiếm đoạt.
Thế thì ở đây đây là cái thủ đoạn kiếm ăn trên lòng nhân ái.
Và hành vi này không chỉ vi phạm pháp luật mà còn là một cái sự táng tận lương tâm.
Việc các đối tượng kêu gọi từ thiện nhằm mục đích trục lợi trong tình hình dịch bệnh Covid.
Có thể bị xử lý về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Được quy định tại điều 174 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Sửa đổi bổ sung năm 2017 với các tình tiết tăng nặng là lợi dụng thiên tai dịch bệnh.
Tùy vào mức độ hành vi phạm tội có thể phạt tù cao nhất là chung thân.
Cũng với chiêu trò mạo danh, chúng còn tự xưng là nhân viên y tế của Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương, CDC, Tổ chức Y tế Thế giới.
Chủ động liên lạc với người dân để tư vấn phòng ngừa và điều trị COVID-19, kêu gọi quyên góp quỹ vaccine.
đã không có ít người nhẹ dạng cá tin vui vàng khai báo từ những đồng bào này
Vàng khai báo từ những đường link, hậu quả mọi thông tin cá nhân đều bị kẻ xấu chiếm đoạt.
Dịch Covid-19 đã ảnh hưởng nặng nề đến đời sống xã hội, khiến nhiều người lâm vào hoàn cảnh khó khăn.
Mục đích của tin giả sinh ra để thao túng tâm lý, suy nghĩ và hành động.
Hãy là người sử dụng mạng xã hội thông thái, kiểm chứng kỹ càng thông tin để lòng tốt đến được với người thực sự cần.
Để môi trường từ thiện được trong sạch, nhân văn.
Người dân nên gửi tiền vào những cái cơ quan tổ chức có chức năng.
Thực hiện những nhiệm vụ từ thiện nhân đạo chẳng hạn như hội Chữ thập đỏ.
Chẳng hạn như Mặt trận Tổ quốc hoặc chính quyền các địa phương.
Khi mà muốn gửi tiền cho những cá nhân nào đó thì theo chúng tôi là cần phải kiểm tra rất kỹ.
Cái trang thông tin, cái trang Facebook mà đưa ra cái lời kêu gọi như thế nào.
Rồi thì có những cái địa chỉ để kết nối với địa phương đến những người cần giúp đỡ để ghi nhận cái việc này không?
Đó thì theo tôi là cần phải nắm bắt những chỗ đó.
Trước khi gửi tiền.